Tại thành phố Hồ Chí Minh, trước thực tế thiếu hụt nguồn máu phục vụ cho công tác khám chữa bệnh.
Mới đây, 200 cán bộ chiến sĩ tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 2, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an.
Đã tham gia hiến máu tình nguyện với tinh thần một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Toàn bộ số lượng máu thu được sẽ được Bệnh viện Truyền máu Huyết học Tp hcm cung cấp cho các bệnh viện.
Phục vụ công tác cấp cứu và chữa trị cho người bệnh.
Những năm qua, bên cạnh công tác sẵn sàng chiến đấu, phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Công an các địa phương bảo đảm an ninh trật tự ở địa bàn vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 2 còn tích cực phối hợp với cấp ủy, chính quyền.
Nơi đóng quân tham gia các hoạt động dân vận khéo, đền ơn đáp nghĩa, bảo vệ môi trường.
Qua đó tạo sự gắn bó mật thiết với nhân dân, vì nhân dân phục vụ.